Triều Tiên vừa tiến hành cuộc tập trận tấn công hỏa lực của đơn vị pháo binh Hoa Sơn.
Đơn vị chịu trách nhiệm tác chiến tại mặt trận phía Tây của quân đội nhân dân Triều Tiên.
Cuộc tập trận nhằm kiểm tra khả năng sẵn sàng tác chiến của đơn vị và diễn ra trong bối cảnh.
Mỹ và Hàn Quốc đang chuẩn bị tiến hành cuộc tập trận lá chắn tự do từ ngày 13 cho đến ngày 23 tháng 3.
Trong khuôn khổ cuộc tập trận, đơn vị tấn công hỏa lực đã thực hiện các hoạt động huấn luyện.
Nhằm hoàn thiện kỹ năng tiến hành các nhiệm vụ tấn công trong bối cảnh xảy ra chiến tranh và ngăn chặn hành động của đối phương.
Các lực lượng đã bắn một loạt đạn về phía mục tiêu giả định ở trên biển.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã chỉ đạo thực địa và theo dõi hoạt động lần này.
Động thái này của Triều Tiên được nhận định sẽ tiếp tục làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Trước những mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã đưa ra tuyên bố.
Sẽ tăng cường khả năng răn đe thông qua việc thiết lập một hệ thống lên kế hoạch và thực hiện về hạt nhân với Mỹ.